Chiều nay 22 tháng 5, tại Trung tâm Thi đấu Thể thao thành phố Đà Lạt, Báo Nhân dân, Tổng cục Thể dục Thể thao, Liên đoàn bóng bàn Việt Nam, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Lâm Đồng.
Chính thức khai mạc giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 36, tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau năm 2018.
Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân thu hút 136 vận động viên đến từ 14 đoàn bóng bàn của các tỉnh, thành phố, ngành doanh nghiệp trên toàn quốc.
Giải năm nay quy tụ đầy đủ các tay vợt đỉnh cao của bóng bàn Việt Nam.
Được tổ chức hàng năm, giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân được giới chuyên môn đánh giá là giải thi đấu có quy mô lớn, uy tín nhất của làng bóng bàn đỉnh cao Việt Nam.
Góp phần phát triển phong trào bóng bàn rộng rãi trên cả nước, đồng thời nhằm phát hiện và tuyển chọn vận động viên dự đội tuyển quốc gia.
Sau lễ khai mạc là một loạt các trận đấu sôi nổi ở nội dung đồng đội nam và đồng đội nữ. Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 36 diễn ra từ ngày 22 đến ngày 27 tháng 5 tại Trung tâm thi đấu thể thao thành phố Đà Lạt.